Thưa quý vị, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 10 của Đảng được tổ chức là kỳ đại hội đánh dấu 20 năm thực hiện công cuộc đổi mới.
Nhìn lại khoảng thời gian 1986 đến năm 2006, đất nước ta đã trải qua nhiều thăng trầm, kể cả về chính trị, kinh tế và xã hội.
Vào thời điểm khởi đầu công cuộc đổi mới, chúng ta là một quốc gia nghèo, kém phát triển, tình trạng lạm phát kinh tế có lúc đỉnh điểm lên tới gần 800.
Chính trị về cơ bản ổn định nhưng nảy sinh nhiều bất cập, sai sót trong vấn đề điều hành lãnh đạo đất nước.
Vấn đề xây dựng Đảng gặp nhiều lúng túng trong việc giám sát quản lý cán bộ đảng viên.
Tuy vậy, những thành tựu đạt được trong xây dựng và phát triển đất nước dưới sự lãnh đạo của Đảng là rất to lớn.
Đó là trong 20 năm thực hiện chủ trương đổi mới, Việt Nam đã thoát khỏi khủng hoảng, kinh tế tăng trưởng nhanh.
Cơ cấu nền kinh tế chuyển biến tích cực theo hướng công nghiệp hóa, hiện đại hóa, gắn sản xuất với thị trường.
Thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa dần dần được hình thành, kinh tế vĩ mô cơ bản được ổn định.
Và đặc biệt là chúng ta đã thực hiện có hiệu quả chủ trương phát triển nền kinh tế nhiều thành phần, phát huy ngày càng tốt hơn tiềm năng của các thành phần kinh tế.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 10 của Đảng, đại hội của trí tuệ, đổi mới, đoàn kết và phát triển bền vững.
Họp từ ngày 18 đến ngày 25 tháng 4 năm 2006 tại thủ đô Hà Nội.
Dự đại hội có 1.176 đại biểu, thay mặt cho hơn 3,1 triệu đảng viên trên cả nước.

Đại hội đã thông qua mục tiêu và phương hướng tổng quát của 5 năm từ năm 2006 đến năm 2013.
Nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng, phát huy sức mạnh toàn dân tộc, đẩy mạnh toàn diện công cuộc đổi mới.
Huy động và sử dụng tốt mọi nguồn lực cho công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, phát triển văn hóa.
Thực hiện tiến bộ và công bằng xã hội, tăng cường quốc phòng và an ninh, mở rộng quan hệ đối ngoại.
Chủ động và tích cực hội nhập kinh tế quốc tế, giữ vững ổn định chính trị xã hội, sớm đưa nước ta ra khỏi tình trạng kém phát triển.
Tạo nền tảng để đến năm 2020, nước ta cơ bản trở thành một nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Đại hội đã bầu ra 160 ủy viên chính thức và 21 đồng chí ủy viên dự khuyết.
Đồng chí Nông Đức Mạnh tiếp tục được tín nhiệm bầu làm Tổng Bí thư.
Ưu tiên số 1 của Đại hội 10 là xác định những định hướng chiến lược để tiếp tục đẩy mạnh công cuộc đổi mới một cách đồng bộ.
Toàn diện hơn, đi vào chiều sâu để công cuộc xây dựng và phát triển đất nước mạnh mẽ hơn, bền vững hơn, đạt được các mục tiêu đề ra.
Có thể nói, Đại hội 10 là cột mốc thứ hai của thời kỳ đổi mới.
Nếu năm 1986 là đổi mới về kinh tế, thì đại hội lần này là đại hội của sự đổi mới về tầm vóc tư duy.
Một trong những quan điểm mới của Đảng tại đại hội lần thứ 10 là cho phép đảng viên làm kinh tế tư nhân không giới hạn về quy mô.
Có thể nói đây là bước tiến quan trọng trong nhận thức của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sau 20 năm đổi mới, thể hiện bước đột phá trong thay đổi tư duy của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tiếp sau việc tham gia chính thức vào WTO, tổ chức thương mại toàn cầu lớn nhất thế giới.
Sự kiện Việt Nam được bầu là thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Giai đoạn 2008-2009 là một thành tựu quan trọng trong lĩnh vực ngoại giao của nhiệm kỳ Đại hội 10.
Đây là một mốc quan trọng, hết sức có ý nghĩa trong tiến trình chủ động và tích cực hội nhập quốc tế của đất nước ta.
Khẳng định sự đúng đắn của đường lối đối ngoại.
Độc lập tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa các quan hệ quốc tế.
Là bạn, là đối tác tin cậy của các quốc gia trong cộng đồng quốc tế, của Đảng và nhà nước ta.
Bên cạnh những mặt tích cực đạt được, việc chấp nhận cơ chế thị trường trong nước.
Đã khiến cho tình trạng một bộ phận không nhỏ cán bộ, đảng viên.
Suy thoái về tư tưởng, chính trị và lối sống cũng trở thành một vấn đề cấp bách.
Do đó, một trong những nội dung Đại hội 10 quan tâm là trao đổi, thảo luận vấn đề xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, trong đó có nhiệm vụ hàng đầu là phòng chống tham nhũng.
Lãng phí có hiệu quả hơn, tạo chuyển biến cơ bản trong thời gian sau đó.
Nhiệm kỳ Đại hội 10 cũng đánh dấu một khó khăn lớn mà Đảng ta gặp phải.
Đó là sự suy thoái của nền kinh tế thế giới, khủng hoảng kinh tế toàn cầu nổ ra vào năm 2008.
Trước những khó khăn thách thức mang tính khách quan như vậy.
Đảng ta xác định một trong những việc cấp bách trong giai đoạn này là ngăn chặn suy giảm kinh tế.
Bằng việc lãnh đạo yêu cầu chính phủ phải có những giải pháp cụ thể.
Để đáp ứng sự kỳ vọng của nhân dân.